Để bảo đảm cung cấp nguồn điện an toàn thông suốt cho người dân và doanh nghiệp.
Công ty Điện lực Quảng Bình đang thực hiện bảo trì, bảo dưỡng hệ thống lưới điện trên địa bàn toàn tỉnh.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về an toàn điện.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại và các tai nạn về điện, nhất là khi mùa mưa bão năm 2017 đang đến gần.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình là vùng đồng bằng chiêm trũng, thường bị ngập sâu và kéo dài.
Gây rất nhiều khó khăn trong công tác quản lý, vận hành lưới điện, nhất là việc bảo đảm cung cấp điện an toàn.
Liên tục cho các trạm bơm tiêu úng trên địa bàn huyện. Điều này ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của người dân.
huyện quảng ninh tỉnh quảng bình là vùng đồng bằng chiêm trũng thường bị ngập sâu và kéo dài

điều này ảnh hưởng đến sản xuất và đầy sống của người dân điều này ảnh hưởng đến sản xuất và đầy sống của người dân

liên tục cho các chảm bơm tiêu ống trên địa bàn huyện điều này ảnh hưởng đến sản xuất và đầy sống của người dân